Tỉnh Hưng Yên vinh dự tổ chức lễ đón nhận bằng xếp hạng di tích lịch sử quốc gia, khu lưu niệm Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh.
Đến dự buổi lễ có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ. Khu lưu niệm Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh được xây dựng ngay trên khu đất của gia đình tại thôn Yên Phú, xã.